Thưa quý vị, liên quan đến vụ án Nguyễn Minh Hùng, 41 tuổi, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc VN Phạc Ma, Võ Mạnh Cường, 41 tuổi, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại Hàng hải Quốc tế HNC cùng với đồng phạm buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố khác, cơ quan điều tra Bộ Công an đã có yêu cầu Sở Y tế.
Tỉnh Cà Mau cung cấp thông tin tài liệu liên quan để phục vụ điều tra.
Cơ quan điều tra đề nghị Sở Y tế Cà Mau cung cấp hợp đồng mua bán hóa đơn chứng từ.
Thể hiện các cơ sở khám chữa bệnh, nhà thuốc và công ty kinh doanh dược phẩm trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Có mua bán sử dụng 9 loại thuốc do công ty Health 2000 Inc sản xuất, thời gian cung cấp từ năm 2009 đến nay.
Cơ quan điều tra Bộ Công an cũng đề nghị cung cấp số lượng thuốc, số tiền các cơ sở khám chữa bệnh.
Đã đề nghị thanh toán theo chế độ bảo hiểm y tế và cả hồ sơ đấu thầu 9 loại thuốc trên.
Đồng thời các cơ sở khám chữa bệnh, nhà thuốc và công ty kinh doanh dược phẩm trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Có thực hiện tiêu hủy 9 loại thuốc nêu trên hay không.
Nếu có, cung cấp thông tin về loại thuốc, số lượng, số lô tiêu hủy và tài liệu thể hiện việc tiêu hủy.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ bé trai Lê Hoàng Long, 6 tuổi, học sinh trường tiểu học Gateway tử vong.
Do bị bỏ quên trên xe buýt, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết.
Bị can Nguyễn Bích Quy, người đưa đón trong vụ án này.
Đã viết đơn từ chối luật sư bào chữa cho mình.
Hiện Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy đang khẩn trương hoàn thành cáo trạng vụ án.
Vô ý làm chết người và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến sự cố.
Cháu bé học sinh trường tiểu học Gateway bị bỏ quên trong xe ô tô dẫn đến tử vong.
Ba bị can trong vụ án gồm bà Nguyễn Bích Quy, sinh năm 1964, người đưa đón học sinh.
Ông Doãn Quý Phiến, sinh năm 1966, tài xế đưa đón học sinh, bị đề nghị truy tố về tội.
Vô ý làm chết người, cô giáo chủ nhiệm Nguyễn Thị Thủy sinh năm một nghìn chín.
Bị đề nghị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy, vừa qua, bà Quy có đơn viết tay từ chối luật sư.
Bào chữa cho mình. Trước đó, luật sư Nguyễn Thanh Sơn và một đồng nghiệp thuộc văn phòng luật sư.
Thành Sơn là người tham gia bảo chữa cho bà Quy. Sau khi nhận đơn, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân.
Quận Cầu Giấy gặp trực tiếp trao đổi, nhưng bà Quy không nói rõ vì sao từ chối luật sư bào chữa.
Trước đó ngày 6 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy, Hà Nội hoàn tất.
Kết luận điều tra, đề nghị truy tố 3 bị can về các tội trên.
Năm người liên quan tới vụ phá rừng chém kiểm lâm trọng thương tại vườn quốc gia York Don.
Tỉnh Đắk Lắk vừa bị công an huyện Ea Súp bắt giữ trong đêm.
Tháng 12. Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 18 tháng 12, hai kiểm lâm của vườn quốc gia York Don là Y Khoan Bờ Giá.
Và Y Thông Chỉ Bờ Giá, trong lúc đi tuần tra đã phát hiện một nhóm lâm tặc đang phá rừng tại tiểu khu 200.
Thuộc vườn quốc gia Gióc Đôn, thuộc xã Cư Mờ Lan, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Hai cán bộ kiểm lâm này đã nhanh chóng khống chế nhóm lâm tặc.
Lúc này, các đối tượng lâm tặc khác đã lao vào giải cứu đồng bọn.
Trong lúc bị lâm tặc tấn công, kiểm lâm Y Thông chỉ bờ giá bị trúng một nhát chém vào tay, đứt gân, mất nhiều máu.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Ea Súp đã nhanh chóng triển khai lực lượng truy bắt nhóm đối tượng gây án.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Y Gió Hợp Quỳnh, Buôn Lẹ Hợp Quỳnh, Lương Văn Huỳnh, cùng chú ở huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Y Khoáng Mờ Giao, Y Thất Mờ Giao cùng chú tại huyện Ea Súp.
Bước đầu cơ quan công an đã xác định đối tượng cầm dao trực tiếp chém kiểm lâm là Y Gió Hơ Quỳnh.
Theo công an huyện Ea Súp, thì tại hiện trường nơi xảy ra vụ việc, các đối tượng lâm tặc đã chặt hạ được hai cây gỗ căm xe nhóm 2 có khối lượng khoảng 3 mét khối.
Hiện công an huyện Ea Súp đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Bảy đối tượng gồm 3 nữ, 4 nam vừa bị công an phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng bắt quả tang.
Khi đang đánh bạc bằng hình thức xì lát tại nhà Nguyễn Thị Hoa ở tổ 5 phường Lộc Sơn, vật chứng thu giữ là số tiền hơn 80 triệu đồng.
Ngoài ra, lực lượng công an đã thu tại chiếu bạc một bộ bài 52 lá, một đĩa sứ.
Đối tượng Hoa khai nhận chiều ngày 11 tháng 12, sáu đối tượng gồm Nguyễn Đức Công, Đỗ Văn Hùng và Trần Văn Huy.
Cùng chú tại huyện Di Linh, Nguyễn Thị Dạ Thảo, Phan Thị Long, Chu Tiến Đạt cùng chú tại thành phố Bảo Lộc.
Đến nhà mình đánh bạc do Hoa đứng ra cầm cái.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, các đối tượng bị lực lượng công an bắt quả tang.
Hiện công an thành phố Bảo Lộc đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 7 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc.
Riêng Nguyễn Thị Hoa còn bị khởi tố thêm về tội danh gá bạc.
Kiểm tra các kho hàng tại công ty cổ phần thiết bị y tế Hải Nam có địa chỉ tại xã Tương Giang, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Công an tỉnh Bắc Ninh cùng với Cục Cảnh sát Môi trường, Tổng cục Quản lý Thị trường và Cục Quản lý Thị trường tỉnh đã phát hiện thu giữ hàng chục tấn thiết bị y tế, đồ dùng trẻ em nghi nhập lậu.
Trong bốn kho chứa hàng tại công ty, đoàn kiểm tra đã phát hiện nhiều mặt hàng như bình sữa, miếng rán hạ sốt hay chỉ nha khoa.
Đây đều là những mặt hàng được ưa chuộng và sử dụng nhiều trên thị trường, tác động trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng, đặc biệt là trẻ em.
Theo nhận định ban đầu, các sản phẩm trên nghi có dấu hiệu là hàng nhập lậu, làm giả các nhãn hiệu nổi tiếng.
Chủ cơ sở là Nguyễn Hữu Hưng khai đã nhập số hàng hóa trên từ Trung Quốc để phân phối ra thị trường.
Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đang phối hợp với lực lượng chức năng tiếp tục kiểm tra, phân loại và làm việc với chủ cơ sở về nguồn gốc của số hàng trên.
Chủ yếu kinh doanh hàng hóa bán cho du khách nước ngoài nhưng lại sử dụng hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Một cửa hàng ở phường Phước Hải, thành phố Nha Trang đã bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Khánh Hòa phát hiện.
Thông tin chi tiết trong cụm tin sau.
Qua kiểm tra cửa hàng Eco Multishop ở đường số 13, khu đô thị Lê Hồng Phong 2, phường Phước Hải, thành phố Nha Trang.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa phát hiện 86 thùng các tông đựng nhiều loại hàng hóa như thực phẩm chức năng.
Hóa mỹ phẩm, sản phẩm đồ da các loại. Chủ cơ sở đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Ngoài ra, lực lượng công an còn thu giữ nhiều loại tem nhãn mác không rõ xuất xứ.
Còn tại tỉnh An Giang, bất ngờ kiểm tra cơ sở sản xuất mỹ phẩm trên địa bàn khóm Đông Thịnh 4, phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Long Xuyên đã phát hiện và thu giữ hàng nghìn chai mỹ phẩm.
Dán các nhãn hiệu nước ngoài, hơn 20 thùng hóa chất dùng để chế biến mỹ phẩm, thiết bị máy móc dùng để sản xuất.
Và rất nhiều các chai lọ tem bao bì dùng để đóng gói.
Tại thời điểm kiểm tra, người quản lý không xuất trình được giấy phép kinh doanh, giấy chứng nhận đủ điều kiện sản xuất mỹ phẩm.
Và không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của số hàng hóa trên.
Được biết, cơ sở này hoạt động từ năm 2017 đến nay.
Thưa quý vị, trước đây tỉnh Hải Dương được đánh giá là một trong những địa phương có tình hình khai thác.
Vận chuyển cát trái phép khá phức tạp.
Tuy nhiên, với sự quyết tâm của lực lượng công an, sự vào cuộc tích cực của các ngành có liên quan.
Đến nay thì hoạt động khai thác vận chuyển cát trái phép trên địa bàn đã cơ bản được ngăn chặn.
Đây là gần chục chiếc tàu vỏ sắt trọng tải lớn vừa được Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương phát hiện.
Vận chuyển hàng hóa là cát đen san lấp với tổng khối lượng lên tới trên 3.500 mét khối.
Đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Theo ông Hà Văn Phương là lái tàu kiêm chủ hàng của một trong số 9 tàu cát này cho biết.
Trước đây, ông cũng đã một vài lần vận chuyển cát từ Phú Thọ về Hải Dương để tiêu thụ.
Tuy nhiên lần này về Hải Dương, ông thực sự bất ngờ khi không thấy có hoạt động khai thác cát như trước đây.
Việc tìm nơi tập kết bán cát cũng gặp nhiều khó khăn.
Thì đang đi tìm các bến bãi để bốc dỡ hàng nhưng mà cũng chả bến nào nhận chúng tôi, thì chúng tôi được anh lực lượng này anh bắt chúng tôi vào đây để kiểm tra giấy tờ thì chúng tôi cũng chấp hành.
Việc khai thác cát trên dòng sông khu vực Hải Dương thì trước kia thì tương đối là còn nhiều.
Bây giờ đến hiện tại, thời điểm bây giờ là khai thác cát đã không còn hoạt động trên sông nữa.
Để phòng ngừa, đấu tranh xử lý với các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến khai thác cát và khoáng sản trái phép.

Công an tỉnh Hải Dương đã thực hiện nhiều biện pháp công tác như đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Chú trọng với các doanh nghiệp, hộ kinh doanh bến bãi, kinh doanh vật liệu xây dựng.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về việc kinh doanh cát, đá sỏi.
Bảo đảm có hóa đơn chứng tử, có nguồn gốc hợp pháp, tăng cường tuần tra kiểm soát.
Đặc biệt từ ngày 8 tháng 11 năm 2019, Công an tỉnh thành lập chốt tổ công tác thường trực.
Tại các tuyến sông, các địa bàn trọng điểm phức tạp về khai thác cát trái phép.
Để kịp thời phát hiện, bắt giữ, xử lý vi phạm.
Trước đây thì các đối tượng lợi dụng tuyến địa bàn phức tạp thì tụ tập các tàu.
Để lợi dụng đêm tối là ra hút, nhưng đến khi từ khi thực hiện kế hoạch đấy thì không còn cái hiện tượng đấy nữa.
Các cái tàu cũng không được phép đỗ sai, không đúng nơi quy định.
Các lực lượng chức năng tập trung để xử lý.
Những giải pháp đồng bộ quyết liệt.
Được công an tỉnh Hải Dương triển khai thực hiện thời gian qua.
Đã và đang chặn đứng tình hình khai thác vận chuyển cát trái phép ở Hải Dương.
Từng bước thiết lập sự bình yên trên các tuyến sông.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa có công văn gửi Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đề nghị chỉ đạo lực lượng chức năng kiểm tra, xác minh nội dung phản ánh trường hợp.
Một phượt thủ chạy xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội chưa đến 20 tiếng đồng hồ.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đánh giá việc lái xe máy xuyên Việt chưa đến 20 giờ.
Vi phạm nghiêm trọng quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Cụ thể, chủ tài khoản có tên là Tô Hà Đông Nghi đăng tải thông tin.
Người này một mình điều khiển xe máy Yamaha Exciter 150 biển kiểm soát 59K.
79785 thực hiện chuyến đi từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội hơn 1.700 km chỉ trong 19 giờ.
Bao gồm cả thời gian nghỉ ngơi, đổ xăng, vệ sinh.
Cá nhân. Không những vậy, trong suốt hành trình.
Nam thanh niên này liên tục đăng những status phát trực tiếp hình ảnh của mình.
Tại các điểm dừng nghỉ dọc đường.
Như vậy nếu tính cả thời gian đổ xăng, ăn uống, nghỉ ngơi.
Thanh niên này phải điều khiển xe với tốc độ vượt trên con số 87 km một giờ.
Theo đánh giá của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Hành vi của người lái xe máy không chỉ vi phạm nghiêm trọng quy định pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông mà còn tiềm ẩn nguy cơ cao gây tai nạn giao thông.
Đe dọa tính mạng và tài sản của những người tham gia giao thông khác.
Và bản thân tài xế cần phải bị xử lý nghiêm minh theo quy định. Chương trình tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa có chỉ thị yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có kịch bản, giải pháp ổn định giá cả, cung cầu thịt lợn trong dịp Tết sắp tới. Thủ tướng đề nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có nhiệm vụ.
Theo dõi tình hình sản xuất, diễn biến dịch bệnh, nhất là dịch tả lợn châu Phi.
Có kịch bản giải pháp ổn định giá cả, cung cầu thịt lợn trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Bên cạnh đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cần phối hợp với Bộ Công Thương.
Để tính toán đề xuất cụ thể số lượng cần nhập khẩu từ các đối tác thương mại.
Có quan hệ hai chiều với Việt Nam, có phương án đảm bảo nguồn cung.
Ổn định thị trường các mặt hàng nông sản thiết yếu vào các tháng cuối năm 2019 và đầu năm 2020.
Bộ Tài chính được Thủ tướng giao nhiệm vụ theo dõi sát diễn biến giá cả thị trường.
Nhất là mặt hàng dịch vụ thiết yếu, hàng thuộc diện bình ổn giá.
Kịp thời phát hiện, chỉ đạo và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về giá.
Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội vừa có văn bản về việc đôn đốc thu nộp bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Và gia hạn thẻ bảo hiểm y tế năm 2020.
Theo đó, cơ quan bảo hiểm xã hội chủ động thực hiện gia hạn thẻ bảo hiểm y tế năm 2020.
Trên cơ sở dữ liệu đang quản lý, chỉ cấp lại thẻ bảo hiểm y tế.
Đối với trường hợp có thay đổi thông tin ghi trên thẻ, mất, hỏng, rách.
Để chủ động gia hạn thẻ bảo hiểm y tế năm 2020.
Bảo hiểm xã hội tp Hà Nội đề nghị các cơ quan, đơn vị sử dụng lao động.
Đơn vị quản lý đối tượng tham gia bảo hiểm y tế.
Các cơ sở giáo dục đào tạo và các đại lý thu, gọi tắt là đơn vị.
Hướng dẫn người tham gia bảo hiểm y tế kiểm tra, giả soát thông tin ghi trên thẻ bảo hiểm y tế.
Trường hợp sai sót đề nghị cơ quan bảo hiểm xã hội cấp lại thẻ bảo hiểm y tế.
Cho người tham gia theo quy định.
Lưu ý là cơ quan bảo hiểm xã hội chủ động thực hiện gia hạn thẻ bảo hiểm y tế năm hai nghìn hai mươi.
Trên cơ sở dữ liệu đang quản lý và chỉ cấp lại thẻ bảo hiểm y tế.
Đối với trường hợp có thay đổi thông tin ghi trên thẻ bảo hiểm y tế, mất, hỏng, rách.
Tiếp đó, để đảm bảo quyền lợi cho người tham gia bảo hiểm y tế.
Đề nghị các đơn vị trích chuyển số tiền phải nộp bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm thất nghiệp lao động.
Bệnh nghề nghiệp năm 2019 vào tài khoản chuyên thu của cơ quan bảo hiểm xã hội.
Xong trước ngày 25 tháng 12 năm 2019 theo đúng quy định.
Trường hợp đơn vị có trách nhiệm đóng bảo hiểm y tế mà không đóng.
hoặc đóng không đầy đủ theo quy định của pháp luật sẽ bị xử lý hình sự.
Theo quy định tại Điều 216 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Và phải hoàn trả toàn bộ chi phí cho người lao động trong phạm vi quyền lợi.
Mức hưởng bảo hiểm y tế mà người lao động đã chi trả trong thời gian chưa có thẻ bảo hiểm y tế.
Sau sự việc hy hữu toàn bộ học sinh lớp 9 của quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Phải thi lại môn toán do có 70% bài thi dưới điểm trung bình.
ngày hôm qua hai mươi tháng mười hai
Ủy ban nhân dân quận này đã yêu cầu thanh tra toàn bộ quy trình ra đề.
Theo đó, thì Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân giao chánh thanh tra quận.
Chủ trì phối hợp với trưởng phòng nội vụ quận thanh tra công vụ toàn bộ quá trình ra đề kiểm tra.
Học kỳ môn toán cấp trung học cơ sở của phòng giáo dục đào tạo quận.
Kết quả thanh tra sẽ hoàn tất và công bố sau 10 ngày kể từ ngày ký quyết định.
Trước đó thì vào ngày 17 tháng 12 vừa qua, khoảng 3.000 học sinh lớp 9 trên địa bàn quận.
Phải thực hiện kiểm tra lại môn toán.
Do đặt mức điểm dưới trung bình. Ông Phạm Gia Hữu, trưởng phòng giáo dục đào tạo quận Thanh Xuân cho biết.
Nguyên nhân khiến cho học sinh bị điểm thấp là do đề thi đổi mới quá nhanh.
Và học sinh thì chưa bắt kịp.
Để không sai về mặt nội dung, kiến thức thì vẫn nằm trong chương trình.
Thế nhưng dạng đề lại mới, trong khi các trường thì chưa được tập huấn và làm quen.
Nên học sinh bỡ ngỡ khi gặp dạng bài như thế này.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, dù dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông Hà Nội đã xong việc xây dựng.
Và lắp đặt thiết bị, kế hoạch ban đầu sẽ chạy thử toàn bộ hệ thống.
Từ cuối tháng 11 vừa qua để có thể đánh giá nghiệm thu.
Thế nhưng sau đó phải dừng do tổng thầu EPC chưa xây dựng phương án an toàn.
Do đó thì tới nay dự án vẫn chưa thể vận hành thử và gần như chắc chắn rằng.
Dự án sẽ không thể hoàn thành đưa vào vận hành thương mại trong năm 2019.
Lý giải cho quyết định trên, lãnh đạo Ban Quản lý Dự án Đường sắt cho hay.
Đường sắt đô thị là loại hình hoàn toàn.
Mới ở Việt Nam, công nghệ lần đầu tiên Việt Nam tiếp nhận.
Các tiêu chuẩn, quy chuẩn cho đường sắt đô thị vẫn đang trong quá trình hoàn thiện.
Vì vậy bắt buộc phải có phương án an toàn khai thác do tổng thầu xây dựng.
Để làm căn cứ giám sát, nghiệm thu, quy trình trách nhiệm.
Tới nay, đại diện chủ đầu tư cũng chưa thể khẳng định được khi nào dự án.
Sẽ được nghiệm thu, bàn giao đưa vào khai thác thương mại.
Cũng theo đại diện chủ đầu tư, trong thời gian dự án kéo dài.
Tổng thầu vẫn phải bố trí nhân sự tại dự án và chịu trách nhiệm trả lương.
Phía Việt Nam không phải chi thêm phần chi phí này do đây là hợp đồng trọn gói.
Còn về giải pháp ngoài thúc tiến độ với tổng thầu, Bộ Giao thông Vận tải.
Sẽ tiếp tục làm việc với cơ quan ngoại giao Trung Quốc để đẩy nhanh tiến độ.
Thúc ép tổng thầu thực hiện theo đúng các quy định của Việt Nam.
Thưa quý vị, Đà Nẵng đang trong thời kỳ phát triển đô thị nhanh chóng.
Đòi hỏi giao thông phải đi trước một bước.
Chính vì vậy mà thời gian qua, thành phố đã quan tâm đầu tư xây dựng nhiều công trình giao thông trọng điểm.
Tuy nhiên thì thời gian vừa qua do việc thi công và khai thác chậm trễ.
Cũng như là tình trạng mưa lũ kéo dài đã làm cho tuyến đường này ngổn ngang xuống cấp nghiêm trọng.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông rất lớn.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng.
Chỉ trong đầu tháng 9 đến nay, đã có rất nhiều vụ tai nạn giao thông trên toàn tuyến, làm thương vong nhiều người.
Theo các cơ quan chức năng, ngoài việc bất cập của hạ tầng giao thông.
Thì ý thức của người tham gia giao thông vẫn là một hạn chế, khiến các vụ tai nạn giao thông xảy ra liên tiếp.
Cái đoạn tuyến này là cái đoạn mà hẹp.
Hai đầu là 4 làn xe mà lại lưu lượng phương tiện rất là lớn.
Đặc biệt là.
Xung quanh thì lại có rất nhiều cái.
Cái mỏ vật liệu xây dựng đang được khai thác.
Người tham gia giao thông thì lại xe máy đi chung.
Trong đó thì ý thức của người tham gia giao thông ấy, kể cả lái xe ô tô cũng như là lái xe máy.
Một bộ phận.
Rất là còn rất là kém.
Chạy quá tốc độ.
Về lấn làn.
Không chấp hành các cái.
Tín hiệu về giao thông.
Với việc đang thi công cao tốc La Sơn Túy Loan.
Hiện nay, để nhập làn vào đường tránh Nam Hải Vân Túy Loan còn chậm trễ.
Khiến hành lang giao thông ngổn ngang, xuống cấp là một nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Vừa qua, dù các đơn vị chức năng tiến hành duy tu sửa chữa.
Đồng thời các lực lượng chức năng.
Cũng đã tiến hành phân luồng, tuần tra.
Và nhắc nhở người dân lái xe các phương tiện.
Nhưng việc lưu thông của người dân gặp nhiều khó khăn.
Cùng với đó là những nguy cơ về mất an toàn giao thông.
Trong năm 2019 này.
Cục Quản lý Đường bộ 3 đã có đến 15 văn bản đôn đốc.
Yêu cầu các đơn vị sửa chữa khắc phục các tồn tại trên tuyến.
Riêng tại nút giao Hòa Liên.
Mà cái chỗ của Sơn Hải thi công ấy.
Đã có 4 quyết định xử phạt và xử phạt 28 triệu đồng.
Trong quá trình triển khai thi công.
Cũng lập các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông.
Và xin ý kiến của Cục 3.
Cũng như Ban An toàn giao thông thành phố Đà Nẵng.
Rồi có cái phương án đảm bảo giao thông phân luồng xe.
Hiện nay trên tuyến thì công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Vẫn được chúng tôi đi kiểm tra.
Cùng cục 3 và ban an toàn giao thông là đôn đốc thường xuyên.
Đơn vị là sửa chữa khắc phục những cái.
Ổ gà phát sinh nếu có.
Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục chỉ đạo các đơn vị.
Liên tục kiểm tra, tuần tra trong thời gian tới.
Để tránh cái hiện tượng mà do tuyến đường gây ảnh hưởng tới an toàn giao thông.
Là tuyến đường huyết mạch Bắc Nam.
Mỗi ngày trên tuyến đường tránh Nam Hải Vân Túy Loan.
Có hàng ngàn lượt phương tiện đi qua.
Thế nhưng, những bất cập về hành lang giao thông như thế này.
Đã và đang trở thành những khó khăn lớn.
Đối với người dân tham gia giao thông.
Và nếu không được khắc phục sớm.
Đây có thể sẽ là nguyên nhân gián tiếp.
Của những tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Quý vị thân mến, hiện nay toàn thành phố Hà Nội.
Đã thêm 14 tuyến buýt mới vào hoạt động.
Nâng tổng số lên 124 tuyến và phủ khắp 30 quận, huyện, thị xã.
Và để phục vụ đến 453 trên 584 số xã phường thị trấn.
Đạt 78%. Tuy nhiên thì hệ thống điểm dừng nhà chờ.
Lại đang tồn tại không ít bất cập.
Để khắc phục tình trạng trên.
Ubnd tp Hà Nội vừa chấp thuận chủ trương đầu tư dự án.
Xây dựng 600 nhà chờ xe buýt tiêu chuẩn châu Âu trên địa bàn.
Đây được xem là chủ trương đúng đắn.
Nhằm thu hút người dân đến với loại hình vận tải công cộng này.
Ghi nhận của phóng viên Câu chuyện giao thông.
Vào giờ cao điểm, xe buýt buộc phải chôn chân.
Dẫn đến chậm chuyến.
Song vấn đề chưa hấp dẫn hành khách.
đến từ những bất cập hệ thống điểm dừng, nhà chờ.
Hiện nay chỉ có hơn 11% điểm dừng đỗ trên toàn thành phố.
Được trang bị mái che.
Còn đâu cứ chống huếch chống hoác như thế này.
Mặc kệ mưa nắng.
Em xuống điểm chờ này bị mưa rất là nhiều lần.
Và nó còn ngập.
Trời nắng thì bọn em đứng ở đây rất là khó chịu.
Và thời tiết nó ảnh hưởng rất là nhiều.
Mà trời nắng thì cũng rất là vất ạ.
Tình trạng chiếm dụng, xâm phạm hạ tầng của xe buýt.
Diễn ra phổ biến.
Không chỉ các phương tiện dừng đỗ gây cản trở.
Mà các gánh hàng rong.
Cũng đang tận dụng triệt để để mưu sinh.
Quán xá người ta để ở gần đấy là.
Thứ nhất là chắn mất cái đường.
Để cho những người đi xe buýt lên xe buýt.
Thứ hai là việc khi người ta hay đi ra làm phiền.
Những người đang chờ xe buýt.
Nhiều khi nó cảm giác khá khó chịu.
Theo các chuyên gia giao thông.
Việc thiết kế điểm dừng chờ xe buýt.
Cũng đang tồn tại nhiều bất cập.
Nhiều điểm không có vỉa hè.
Lại nằm tiếp giáp với luồng phương tiện lưu thông, dẫn đến tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Song với những nơi có vỉa hè.
Thì khấp khểnh.
Và khoảng cách giữa vỉa hè và điểm dừng của xe buýt.
Lại được thiết kế chưa phù hợp.
Tôi đã quan sát rồi.
Ở các nước đó.
Cái hè và cái bậc lên xuống của xe buýt.
Nó cách nhau có 10 phân.
Có nghĩa là đẩy được cả cái xe khuyết tật lên.
Xe nó dừng cái, người ta bước xuống.
Như là bước trên đường đồng thời.
Cái xe khuyết tật ở dưới có thể đẩy lên.
Vậy thì các cái tuyến đường của chúng ta hiện nay.
Vỉa hè của chúng ta hiện nay như thế nào?
Chưa làm đã khấp khểnh.
Chưa làm đã pháo tung ra.
Thế cho nên là cái vấn đề.
Là phải tổ chức hết sức.
Chú đáo và chi tiết mới có thể hiệu quả.
Để khắc phục.
Tình trạng bất cập này, mới đây.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã chấp thuận.
Chủ trương đầu tư dự án xây dựng 600 nhà chờ xe buýt.
Trong đó 235 nhà chờ.
Lắp đặt mới.
Thay thế 365 nhà chờ.
Hiện có theo lộ trình.
Được xây dựng theo hướng hiện đại, đạt tiêu chuẩn châu Âu.
Theo các chuyên gia quy hoạch.
Đây là chủ trương đúng đắn.
Song tất cả những gì thuộc về hạ tầng xã hội.
Là tài sản công và nằm trong.
Tài nguyên công cộng của xã hội.
Nên việc xây dựng cần được minh bạch với giá thành.
Về chất lượng, về quy trình thực hiện.
Duy tu bảo dưỡng và quản lý.
Cái việc mà các cái nhà chờ xe buýt.
Cần phải sạch sẽ.
Cần phải văn minh.
Cần phải được bảo vệ an toàn.
Và chống lấn chiếm sử dụng.
Vào mục đích khác là việc rất cần thiết.
Và làm gì thì làm. Để.
Cho con người ta đến cái giờ xe buýt.
Một cách an toàn.
Tiếp cận dễ dàng.
Và thân thiện là thực sự.
Là cái nơi mà người dân muốn sử dụng nó.
Để mà tiếp cận từ cái phương tiện.
Đi bộ, xe đạp.
Chuyển sang đi xe buýt.
Thì đấy là những tiêu chuẩn đặt ra.
Trong cái ngành thiết kế giao thông đô thị.
Cũng như là cung cấp thiết bị đô thị.
Tiêu chuẩn châu Âu.
Cũng chỉ là một cách quảng cáo.
Và thực hư cũng cần được kiểm chứng.
Quan trọng, mục tiêu vẫn phải là.
Phục vụ người dân.
Để người dân dần từ bỏ xe cá nhân.
Và lựa chọn xe buýt làm phương tiện di chuyển.